Dưới thời đại công nghệ thông tin bùng nổ như hiện nay, văn hóa nghe nhìn lấn át văn hóa đọc và đã khiến cho nhiều người từ bỏ thói quen đọc sách mỗi ngày.
Vì vậy, hệ thống thư viện và các nhà xuất bản cần nỗ lực hơn nữa để đổi mới, để thu hút được độc giả với mục tiêu xây dựng văn hóa đọc và tình yêu với sách.
Lan tỏa văn hóa đọc và tình yêu với sách không phải là điều dễ thực hiện.
Mua một cuốn sách rất đơn giản, nhưng việc dành thời gian để đọc và tìm hiểu các thông tin liên quan đến cuốn sách ấy mới khó.
Nhiều cuốn sách mua về chỉ bày trên giá mà chưa hề được mở ra xem.
Từ thực tế đó, hệ thống các thư viện đã có nhiều đổi mới để thu hút độc giả với mục tiêu trẻ hóa đối tượng độc giả và xây dựng văn hóa đọc cùng tình yêu với sách trong cộng đồng.

Văn hóa đọc đang đứng trước một cơ hội, đồng thời cũng là một nguy cơ.
Cơ hội bởi mỗi người chúng ta đều được tiếp cận với một lượng tri thức khổng lồ.
Nhưng nó lại tiềm ẩn một nguy cơ làm mai một thói quen đọc vốn có bởi sự lấn át của các phương tiện nghe nhìn quá nhiều và quá hấp dẫn.
nhưng nó lại tiềm ẩn một nguy cơ làm mai một thói quen đọc vốn có bởi sự lớn át của các phương tiện nghe nhìn quá nhiều và quá hấp dẫn
Đọc sách giúp cho con người tiếp thu được những kho tàng tri thức của nhân loại.
Phát triển văn hóa đọc là nội dung quan trọng của sự nghiệp phát triển văn hóa giáo dục của đất nước.
Trong bối cảnh bùng nổ công nghệ thông tin, số lượng người tìm đến sách suy giảm thì rất cần phát triển thói quen.
Nhu cầu, kỹ năng và phong trào đọc từ mọi tầng lớp nhân dân để phát triển, nâng cao văn hóa đọc trong cộng đồng.
Sách không chỉ đơn thuần là một loại hình giải trí mà phải có tính định hướng.
Đối với cả các bạn thanh thiếu niên, nhưng mà đồng thời với xã hội hiện nay.
Khi mà các bạn trẻ có rất nhiều những cái loại hình để giải trí hấp dẫn khác.
Thì sách cũng phải đáp ứng được cho các bạn ấy về tính chất giải trí hoặc là có những cái sự hấp dẫn khác.
Đầu tư cho con người đòi hỏi cần phải có chiều sâu.
Không thể một sớm một chiều mà chúng ta có được một thế hệ biết quan tâm.
nhưng sách không chỉ là một loại hình giải trí
Nhưng hãy cứ bắt đầu, cứ bắt tay vào đã.
Có như thế thì mới sánh kịp được với các công dân toàn cầu khác.
Đọc chính là chìa khóa quan trọng, là con đường đúng đắn dẫn ta tới cánh cửa của tương lai.